Kính chào quý vị và các đồng chí đã đến thời lượng dành cho bản tin 113 online cập nhật.
Thưa quý vị, theo thông tin từ Bộ Y tế, tối ngày 3 tháng 1, Việt Nam đã phát hiện thêm 4 ca nhiễm biến chủng Omicron.
Tại Hải Dương 1, Hải Phòng 1, Thanh Hóa 2. Đây đều là các ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hải Dương xác nhận kết quả giải trình tự gen của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Đối với mẫu bệnh phẩm Hải Dương gửi lên có kết quả dương tính với SARS-CoV-2 chủng Omicron.
Như vậy là đến nay, Việt Nam đã ghi nhận 24 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron.
Đều là các ca đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, cụ thể Hà Nội 1, Quảng Nam 14.
Thành phố Hồ Chí Minh 5, Hải Dương 1, Hải Phòng 1 và Thanh Hóa 2.
Cũng liên quan tới biến chủng này, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa có văn bản khẩn gửi đến các cơ sở y tế.
Trên địa bàn thành phố về việc ứng phó với biến thể Omicron tại thành phố.
Trong giai đoạn hiện nay. Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu các đơn vị phải tăng cường giám sát, phát hiện sớm.
Người nhiễm biến thể mới Omicron do SARS-CoV-2 từ người nhập cảnh và các chùm ca bệnh lây lan nhanh.
Bất thường lây lan cho nhiều người hoặc là có diễn tiến nặng nhanh hoặc là tử vong nhanh.
Tại cơ sở y tế, triển khai đồng bộ hệ thống kiểm soát dịch từ cấp thành phố cho đến quận, huyện và phường xã.
Sở Y tế cũng yêu cầu các bệnh viện phải sẵn sàng tiếp nhận và điều trị người bệnh covid mười chín.
Trong tình hình mới, tiếp tục triển khai kế hoạch tiêm vaccine covid mười chín liều bổ sung.
Liều nhắc lại theo hướng dẫn của Bộ Y tế, đặc biệt đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine COVID-19.
Cho người thuộc nhóm có nguy cơ.
Còn tại Hải Phòng, Ủy ban nhân dân thành phố vừa có văn bản số 06 về điều chỉnh cách ly và xét nghiệm đối với F0 và F1.
Theo đó, đối với bệnh nhân F0 điều trị tại nhà thực hiện xét nghiệm nhanh.
Kháng nguyên vào ngày thứ 10. Nếu có kết quả xét nghiệm dương tính sẽ tiếp tục cách ly điều trị 7 ngày.
Và lấy mẫu xét nghiệm lại vào ngày thứ bảy. Nếu có kết quả xét nghiệm âm tính sẽ kết thúc điều trị.
Cấp giấy xác nhận khỏi bệnh, tự theo dõi sức khỏe tại nhà trong 7 ngày tiếp theo.
F0 điều trị tại cơ sở y tế, ca bệnh không có triệu chứng lâm sàng trong suốt thời gian điều trị.
Thì thực hiện xét nghiệm real time PCR vào ngày thứ 9. Nếu có kết quả xét nghiệm âm tính.
Kết thúc điều trị, cấp giấy ra viện, thực hiện cách ly tại nhà trong 7 ngày tiếp theo.
Các trường hợp F1 đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười 19 tự cách ly 7 ngày.
Ubnd tp Hải Phòng yêu cầu Sở Y tế, các đơn vị liên quan phối hợp chặt chẽ với các địa phương.
Triển khai thực hiện cách ly, xét nghiệm F0, F1 theo quy định.
Một thông tin đáng chú ý khác, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bình Phước Quách Ái Đức xác nhận.
Bộ Công an đang làm việc với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Tỉnh Bình Phước CDC có liên quan tới việc mua bán hóa chất sinh phẩm từ công ty Việt Á.
Và nhận quà từ công ty này.
Theo Giám đốc Sở Y tế Bình Phước, từ chiều ngày 3 tháng 1, Bộ Công an đã tiến hành làm việc.
Với CDC Bình Phước và niêm phong các tài liệu giấy tờ có liên quan.
Trước đó trong năm 2021, CDC Bình Phước đã mua từ công ty Việt Á 87.392 kit test COVID-19.
Và 47.900 kit test tách chiết.
Với tổng số tiền hơn 41,5 tỷ đồng, trong đó CDC Bình Phước đã thanh toán trên 7,1 tỷ đồng.
Số còn lại 34,38 tỷ đồng chưa hoàn tất thủ tục thanh toán.
Cũng trong năm 2021, CDC Bình Phước còn mua máy xét nghiệm real time PCR và máy tách chiết tự động.
DNA, RNA của công ty Việt Á với tổng kinh phí 2,75 tỷ đồng theo hình thức chỉ định thầu rút gọn.
Cả hai máy này đều đang hoàn tất thủ tục, chưa thanh toán.
Trao đổi với báo chí.
Cũng như là thông tin công khai trên truyền hình địa phương.
Ông Nguyễn Văn Sáu, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Bình Phước thừa nhận.
Có việc nhận quà của công ty Việt Á và xin nộp lại quà vào đầu năm 2020.
Tổng thanh tra Chính phủ vừa xây dựng phê duyệt 3 cuộc thanh tra việc mua sắm trang thiết bị y tế sinh phẩm.
Kit test phục vụ phòng chống dịch COVID-19 tại Bộ Y tế Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh triển khai ngay trong quý 1 năm nay.
Cụ thể, Thanh tra Chính phủ sẽ tăng cường thanh tra công tác quản lý nhà nước trên các lĩnh vực quan trọng.
Của các ngành các cấp và thanh tra việc thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao của cơ quan tổ chức đơn vị.
Nhất là các ngành lĩnh vực địa phương có dấu hiệu vi phạm, dư luận xã hội phản ánh tiêu cực.
Tham nhũng phát sinh nhiều đơn thư khiếu nại tố cáo, trong đó sớm triển khai thanh tra việc mua sắm trang thiết bị y tế.
Sinh phẩm, kit test phục vụ phòng chống dịch. Thanh tra Chính phủ cũng có văn bản hướng dẫn các bộ ngành địa phương.
Xây dựng kế hoạch thanh tra năm 2022, trong đó có nội dung thanh tra việc quản lý sử dụng nguồn kinh phí hỗ trợ.
Việc mua sắm trang thiết bị y tế để phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án sai phạm tại công ty trách nhiệm.
Hữu hạn một thành viên phát triển công nghiệp Tân Thuận, gọi tắt là IPC, và công ty phát triển Nam Sài Gòn.
Sadeco và các đơn vị có liên quan. Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh giữ quyền công tố tại tòa đã nêu quan điểm.
Và đề nghị mức án đối với 20 bị cáo trong vụ án này.
Viện Kiểm sát đề nghị mức án đối với 12 bị cáo về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát.
Lãng phí gồm Tất Thành Cang, cựu Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tp Hcm.
Mười hai đến 14 năm tù. Hai bị cáo Phạm Văn Thông, nguyên Phó Chánh Văn phòng Thành ủy, Nguyễn Hữu Thành, nguyên Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Nguyễn Kim.
Cùng 6 đến 7 năm tù. Lê Hoàng Minh, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên công ty IPC 5 đến 6 năm tù. Hai bị cáo là Vũ Xuân Đức, Nguyễn Trường Bảo Khánh.
Thành viên hội đồng thành viên công ty IPC cùng 4 đến 5 năm tù. Các bị cáo còn lại bị đề nghị 2 đến 3 năm tù.
Thưa quý vị và các đồng chí, quốc lộ 9 là tuyến giao thông huyết mạch nối vùng phía Tây tỉnh Quảng Trị với hai tỉnh Savannakhet và Saravan của Lào.
Thông qua cửa khẩu Lao Bảo. Và đây cũng chính là tuyến đường nóng về tội phạm buôn lậu về ma túy qua biên giới, nhất là vào dịp Tết Nguyên đán đang đến gần.
Nhiều vụ việc có liên quan tới đường dây buôn lậu và đường dây vận chuyển ma túy đã được lực lượng cảnh sát giao thông trên tuyến chủ động đấu tranh phát hiện.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV.
Thời điểm cận Tết Nguyên Đán, trên quốc lộ 9, những xe khách thông thường như thế này luôn hoạt động 24 trên 24 giờ, lưu thông với tốc độ rất nhanh, với mục tiêu là né tránh lực lượng chức năng.
Nếu không may bị kiểm tra đột xuất, hàng loạt hàng tiêu dùng như thuốc lá, mỹ phẩm, rượu gắn mác ngoại nhập được cất giấu rất kỹ.
Các đối tượng khai nhận đây đều là hàng nhập lậu và được thuê vận chuyển theo đơn đặt hàng.
Anh chở những hàng này, anh chở bây giờ chở vào Huế đến anh giao cho nó.
Em việc lái xe vào trong bến xe thì em sống được.
Anh lái xe vào bến xe, còn là việc hàng hóa lên xe là có chủ xe và lo người ta chịu trách nhiệm đúng không? Dạ.
Đây cũng là một trong số ít vụ việc được lực lượng cảnh sát giao thông trên tuyến bắt giữ.
Chỉ trong một thời gian ngắn, ba tổ công tác của trạm cảnh sát giao thông Đạc Rồng đã trực tiếp phát hiện 30 vụ vận chuyển hàng hóa trái phép.
Thu giữ hơn 22 kg đường trắng, 5.500 chai rượu các loại.
Hơn 14 gói thuốc lá, 184 kg pháo nổ và hơn 8 viên ma túy.
Lợi dụng địa hình tuyến biên giới, các đối tượng bất chấp thủ đoạn để vận chuyển kiếm lợi nhuận.
Khi phát hiện lực lượng chức năng lập chốt kiểm soát, các đối tượng nhanh chóng chuyển hướng di chuyển.
Khi mà có tin báo của cơ sở bí mật thì trạm cảnh sát giao thông đã lên kế hoạch.
Nhưng rất là gặp nhiều khó khăn với trường hợp như các đối tượng đã dùng.
Các phương tiện thông tin đại chúng rồi là theo dõi các lực lượng chức năng làm nhiệm vụ trên đường.
Và tiến hành là tẩu tán hàng hóa rồi là qua mặt chức năng để tẩu tán cái hàng hóa đó về xuôi.
Theo lực lượng chức năng, tình trạng buôn lậu và vận chuyển ma túy trên tuyến tiếp tục gia tăng.
Các đối tượng rất manh động, liều lĩnh, sẵn sàng chống trả quyết liệt.
Do đó, để đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm này.
Cần có sự phối hợp đồng bộ.
Các lực lượng chuyên trách trên tuyến.
Đối với những thủ đoạn và những cái hành vi chống và cản trở lại lực lượng chức năng.
Thì chúng tôi sẽ xây dựng phương án chi tiết, phối hợp với các lực lượng chức năng.
Như là phòng cảnh sát kinh tế, phòng cảnh sát giao thông, PK02 và công an.
Các đơn vị địa bàn để làm sao đó xử lý là đúng người, đúng hành vi và xử lý nghiêm minh.
Để làm sao đó để nằm răn đe.
Phòng ngừa đối với loại hành vi này.
Dịp Tết cận kề, tình hình tội phạm trên tuyến quốc lộ 9 sẽ còn diễn biến phức tạp.
Sự vào cuộc mạnh mẽ của lực lượng chức năng sẽ góp phần kéo giảm.
Kìm hãm sự hình thành các tụ điểm nóng về buôn lậu và vận chuyển ma túy thâm nhập vào nội địa.
Một vụ nổ lớn diễn ra vào đêm ngày 3 tháng 1 tại phường Định Công.
Thành phố Hà Nội đã khiến ba người tử vong.
Thông tin với báo chí vào sáng ngày hôm nay, ông Nguyễn Anh Tuấn.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Định Công, quận Hoàng Mai cho biết.
Ngành chức năng đang tập trung điều tra nguyên nhân của vụ nổ này.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã điều động 10 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Vào khoảng 22 h 20 phút cùng ngày, ngọn lửa được khống chế.
Khi vào tìm kiếm bên trong, lực lượng chức năng phát hiện 3 thi thể.
Đến 0 giờ 30 phút ngày 4 tháng 1, thi thể của các nạn nhân được đưa ra ngoài.
Bước đầu lực lượng chức năng xác định được danh tính hai trong ba nạn nhân.
Trong đó có hai vợ chồng trẻ khoảng 27 tuổi, cùng trú tại xã Phú Lãi.
Huyện Yên Thủy, tỉnh Hòa Bình là người thuê trọ.
Nhà trọ bị cháy diện tích khoảng 10 m hai, phía trên lợp rô xi măng.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện hai xe máy bị cháy trơ khung.
Một bình ga loại 12 kg.
Hiện trường đang được phong tỏa.
Theo lãnh đạo phường Định Công, nguyên nhân ban đầu của vụ cháy được xác định là do nổ bình ga.